Vấn đề là chúng ta có dám nghĩ, dám làm, có tinh thần chủ động tiến công, dám vượt ra khỏi những tư duy, những lĩnh vực quen thuộc để có suy nghĩ và hành động vượt tầm quốc gia, đạt tới tầm quốc tế và khu vực không?
Chúng ta cần xây dựng vị thế và tâm thế mới của Việt Nam trong xử lý quan hệ với các nước, cả song phương và đa phương.
Thế và lực của nước ta trên các chỉ tiêu quan trọng như kinh tế, dân số, quốc phòng.
Và đối ngoại khá khác nhiều sau 30 năm đổi mới.
Đặc biệt các vấn đề thuộc lợi ích cốt lõi của Việt Nam đòi hỏi chúng ta phải thể hiện tiếng nói mạnh mẽ hơn và lập trường đối ngoại tích cực hơn, trước hết trong khu vực.
Đồng thời, chúng ta cũng phải đẩy mạnh tư duy đổi mới, mạnh dạn đột phá sáng tạo trong công tác, tìm ra cách làm mới, mở rộng ra các lĩnh vực mới, tìm kiếm các đối tác mới, hướng đi mới.
Đương nhiên, đổi mới phải trên cơ sở giữ vững nguyên tắc, phải kiên định mục tiêu và chân thành khiêm tốn.
Với tinh thần đó, tôi tán thành với chủ đề của hội nghị ngoại giao lần này của chúng ta là chủ động, sáng tạo và hiệu quả.
Hai là tiếp tục quán triệt thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Vừa hợp tác vừa đấu tranh, vận dụng đúng đắn quan điểm về đối tượng, đối tác, tăng cường hợp tác, tiếp tục tạo thế đan xen lợi ích chiến lược giữa nước ta với các nước, ngăn ngừa xung đột, tránh đối đầu, tránh bị cô lập, bị phụ thuộc.